Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2016-2021, giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Với 100% đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2016-2021 Nguyễn Xuân Phúc đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch nước được bầu, đã tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch nước trước Quốc hội và cử tri cả nước.

Vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội và đồng bào cử tri của cả nước.
Tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Và hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực công tác để hoàn thành tốt nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thay mặt Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất và tặng hoa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn Quốc hội đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch nước.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các lãnh đạo tiền nhiệm về những đóng góp lớn lao cho Đảng, nhân dân và đất nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hứa trước Quốc hội và đồng bào sẽ luôn tu dưỡng đạo đức.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, thượng tôn pháp luật và tuyệt đối tuân thủ hiến pháp.
Thực hiện trọn vẹn đầy đủ mọi nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, dù khó khăn hay thuận lợi.
Chủ tịch nước sẽ luôn giữ và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng với các giá trị lịch sử, bản sắc văn hóa và truyền thống thiêng liêng của dân tộc.
Vì sự phát triển lớn mạnh, toàn diện và bền vững của đất nước ta.
Chủ tịch nước sẽ lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Trong đó có đội ngũ trí thức trong và ngoài nước.
Tiếp tục cải cách tư pháp, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, quan tâm thường xuyên.
Sâu sắc và hiệu quả đối với việc xây dựng quân đội nhân dân.
Công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Luôn giữ gìn cuộc sống bình an cho nhân dân và sẵn sàng bảo vệ vững chắc.
Nền hòa bình, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc ta.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẽ nỗ lực cùng Quốc hội.
Chính phủ vào toàn hệ thống chính trị, theo sát việc thực hiện tầm nhìn.
Đường lối chiến lược phát triển toàn diện đất nước.
Với tinh thần không để một người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Đặc biệt là ở những địa phương nghèo, vùng sâu, vùng xa, biên giới và hải đảo.
Trong bất kỳ trọng trách nào mà Đảng, Quốc hội và nhân dân giao phó.
Chủ tịch nước sẽ luôn giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất trên dưới một lòng.
Tích cực lắng nghe, phát huy dân chủ, bám sát thực tiễn, kiên định ý Đảng lòng dân.
Coi đó là cội nguồn sức mạnh để đưa đất nước vững bước tiến lên phía trước.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay,
Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Phạm Minh Chính.
ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Giữ chức Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tuyên thệ nhậm chức.
Với 100% đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết bầu ông Phạm Minh Chính.
Giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2025.
Theo quy định của Hiến pháp.
Năm 2013 và Luật Tổ chức Quốc hội năm 2014.
Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ mới tuyên thệ trước Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những kinh nghiệm quý báu của chính phủ qua các thời kỳ.
Thấm nhuần phương châm đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Trước hết, lấy dân làm gốc và xuất phát từ quyền lợi, lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Trong đó, nhiệm vụ cấp bách quan trọng hàng đầu hiện nay của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Là tập trung trí tuệ, nguồn lực, các biện pháp linh hoạt, sáng tạo, nhất là chiến lược vaccine.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Kêu gọi sự chung sức, đồng lòng, nâng cao ý thức chấp hành và tinh thần tương thân tương ái.
Thương người như thể thương thân của nhân dân để chống dịch thành công.
Đồng thời đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Tiếp tục xây dựng, đề xuất cơ chế, chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trong điều kiện khó khăn hiện nay.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng nhấn mạnh nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh trong chính phủ và chính quyền các cấp, đẩy mạnh hoàn thiện thể chế.
Phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Chủ động phát hiện, tháo gỡ những rào cản, điểm nghẽn về thể chế, cơ chế, chính sách.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước gắn với phát triển kinh tế xanh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, tiếp tục củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn xã hội, nhất là an ninh con người, kiên trì giải quyết các tranh chấp về chủ quyền lãnh thổ.
Biển đảo bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển nhanh và bền vững đất nước trong điều kiện mới.